Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lãnh đạo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia 515, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 4 và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã long trọng tổ chức lễ cải táng cho 15 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh ở chiến trường Lào về nước tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Huế.
Đội 192 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã tìm kiếm trên địa bàn tỉnh Salavan và tỉnh Sê Công.
Và đã tìm kiếm cất bốc quy tập được 15 hải cốt liệt sĩ.
Trong những năm qua, đội 192 đã đi qua hơn 800 bản làng, tìm kiếm hàng ngàn vị trí.
Và đã cất bốc được hơn 800 hài cốt liệt sĩ đưa về nước.
Kết quả này tuy còn quá nhỏ bé so với sự hy sinh lớn lao của các liệt sĩ.
Sự mong mỏi của đồng bào, đồng chí và thân nhân.
Song đó là tình cảm, là trách nhiệm của thế hệ hôm nay đối với thế hệ cha ông đã hy sinh vì Tổ quốc.